Thời gian gần đây, khoa da liễu Bệnh viện Tuệ Tĩnh liên tục tiếp nhận những trường hợp bị biến chứng nặng sau khi làm đẹp tại các cơ sở làm đẹp bên ngoài.
Trong đó, thường gặp nhất là các bệnh nhân gặp biến chứng sau khi thực hiện lăn kim.
Bệnh nhân này tìm đến cơ sở làm đẹp bên ngoài để điều trị mụn trên da mặt.
Được quảng cáo về tác dụng và hiệu quả của lăn kim, bệnh nhân đã tin tưởng giao gương mặt mình cho cơ sở làm đẹp này trong suốt 6 tháng.
Tương tự, đây cũng là một bệnh nhân sau một thời gian sử dụng dịch vụ lăn kim tại cơ sở làm đẹp bên ngoài đã phải tới bệnh viện cầu cứu các bác sĩ bởi tình trạng da ngày càng có xu hướng tệ hơn trước.
Bởi vì là ở cơ sở bên ngoài thì thứ nhất là rất rẻ và gần nhà nên tôi chọn luôn cơ sở bên ngoài để lăn kim trị mụn. Sau khi lăn kim điều trị bên ngoài thì da mặt tôi có nhiều mụn hơn, mụn mủ và sưng to hơn, mặt bị tấy rất là nhiều.
Trung bình mỗi ngày, các bác sĩ khoa da liễu Bệnh viện Tuệ Tĩnh tiếp nhận từ 5 đến 6 ca biến chứng sau lăn kim tại các cơ sở làm đẹp bên ngoài.
Đa số bệnh nhân có độ tuổi từ 19 đến 40 tuổi, nhập viện trong tình trạng gia tăng sắc tố sau viêm, bùng phát trứng cá hoặc tổn thương mụn, viêm da mụn mủ rất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe làn.
Ra. Rất nhiều những bạn mà vi kim ở những chỗ cơ sở làm đẹp mà không có các bác sĩ chuyên khoa đã làm không đúng quy trình kỹ thuật và dẫn đến hậu quả là gì?
Gây viêm, viêm da, gây những viêm da rồi gây bội nhiễm vi khuẩn và làm cho cái da mặt nó trở lên tình trạng nặng hơn rất là nhiều.
Thực chất của việc lăn kim là việc tạo vi tổn thương giả rất nhỏ để da thẩm thấu dưỡng chất tốt hơn, kích thích tăng sinh collagen tốt cho da.
Tuy nhiên, phương pháp này cần được thực hiện tại các cơ sở y tế chuyên khoa da liễu.
Bởi những bác sĩ được đào tạo bài bản, có tay nghề để tránh các biến chứng đáng tiếc có thể xảy ra, nhất là giảm nguy cơ nhiễm trùng.
Chính vì vậy, các chuyên gia, bác sĩ khuyến cáo người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin trước khi làm đẹp bằng bất kỳ phương pháp nào.